Viện Khảo cổ học Việt Nam vừa phối hợp với Trung tâm Bảo tồn Di sản Thành Nhà Hồ.
Tổ chức hội nghị thông báo kết quả khai quật di tích Hào Thành phía đông và phía tây thành nhà Hồ.
Qua nghiên cứu, các nhà khoa học đã xác định hào thành phía Tây và phía Đông có kiến trúc gia cố.
Chân thành rộng từ 75 đến 80 mét, được gia cố bằng đá khối kích thước nhỏ, đất sét đầm.
Lẫn với nhiều cát sạn sỏi, khu vực làm lòng hào sâu nhất tới hơn 7 mét. Trong quá trình khai quật.
Đã tìm thấy nhiều mảnh vật liệu kiến trúc như gạch chữ nhật, ngói đỏ, đồ dùng sinh hoạt, công cụ sản xuất.
Có niên đại từ thời Lý đến thời Nguyễn.
Kết quả nghiên cứu lần này đã góp phần chứng minh di tích Hào Thành có kiến trúc hào nước chạy quanh tường thành.
Có quy mô rộng lớn, giữ vai trò quan trọng trong lịch sử hình thành, tồn tại và phát triển của thành nhà Hồ.